Tại các tỉnh thành miền Bắc, chiều tối và đêm nay cũng như là sáng sớm ngày mai.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác ở phía nam đồng bằng và tại khu vực ven biển.
Có những thời đoạn thì sẽ có mưa rông với lượng khá trong thời đoạn ngắn.
Người dân cần lưu ý đề phòng với sấm sét, gió giật mạnh cũng như là khả năng gây ngập úng cục bộ.
Ban ngày đôi lúc có những khoảng tạnh giáo và trời hửng nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Phía Tây Bắc có nơi là 35 độ.
Khu vực Trung Bộ, trong ngày mai có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to đến rất to về lúc chiều tối.
Trong mưa rông thì sẽ có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời điểm ban ngày trời có lúc tạnh giáo, còn nắng gián đoạn với nhiệt độ vào khoảng là 29 đến 32 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế và từ 30 đến 33 độ tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Tình trạng mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đã làm ảnh hưởng đến nhiều tỉnh thành phía Nam.
Chiều ngày 11 tháng 7 tại xã Khánh Bình Tây, tỉnh Cà Mau xuất hiện hai vị trí sạt lở nguy hiểm.
Đoạn 100 m và đoạn khoảng 20 m, thân đê bị sóng đánh trực tiếp gây sạt lở nghiêm trọng.
Tại tỉnh Kiên Giang thì mưa to, rông lốc làm một người ở huyện An Minh bị thương.
Đổ sập 12 căn nhà, tốc mái 36 căn và làm đổ ngã khoảng 30 hectare lúa hẻ thu.
Tại tỉnh Bạc Liêu, từ chiều tối ngày mùng 10 đến ngày 11 tháng 7 thì mưa kèm theo rông lốc.
Đã làm sập nhiều nhà dân ở khu vực trên địa bàn.
Hòa Bình, Phước Long, Hồng Dân và Đông Hải.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai có mưa rào và rông tiếp tục xảy ra nhiều nơi.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to, đặc biệt là tại khu vực Tây Nguyên.
Bà con vùng cao nguyên thì cần hết sức lưu ý hiện tượng xa lở đất.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại đây chỉ vào khoảng là từ 26 đến 29 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 29 đến 32 độ.
Trên biển khu vực Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông mạnh.
Bắc và giữa Biển Đông có gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Nam Biển Đông có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 29 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Đêm và sáng sớm có mưa rào và sau thì giảm mưa, trời nắng.
Ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.

Từ 25 đến 34 độ. Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc chương trình An ninh 24 giờ tối ngày hôm nay.
còn bây giờ xin được kính chất tạm biệt và hẹn gặp lại